Tin an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai hiện đang tạm giữ hình sự Lê Đình Khương.
Và đang tiếp tục truy bắt Hồ Lê Phương cùng chú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi giết người.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng tạm giữ hình sự 8 đối tượng để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng và không tố giác tội phạm.
Theo điều tra ban đầu, Phương và Võ Thế Duy có mâu thuẫn và từng xô xát nhưng chưa gây ra hậu quả.
Đến ngày 31 tháng 10, Phương cùng với 9 đối tượng đã đến điểm hẹn với Duy để giải quyết mâu thuẫn.
Khi Võ Hồng Hiệp thuộc nhóm của Duy nhìn thấy Phương liền cầm khúc cây đuổi đánh.
Thế vậy Phương dừng xe rồi cầm dao xông đến đâm Hiệp ba nhát.
Khương thấy vậy cũng xông vào hỗ trợ Phương. Hiệp được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Hiện công an Đồng Nai đang tiếp tục mở rộng điều tra truy bắt Phương và các đối tượng còn lại.